Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Đồng Nai ra quyết định xử lý vi phạm hành chính 4 hộ dân sản xuất khoai mì có sử dụng hóa chất ở huyện Nhơn Trạch với số tiền 136 triệu đồng.
Theo đó, Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Đồng Nai quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 4 hộ dân sản xuất khoai mì ở xã Phú Đông, huyện Nhơn Trạch.
Gồm ông Võ Thành Tâm, Nguyễn Văn Vân, Võ Văn Lên và bà Võ Thị Trên, mỗi hộ 34 triệu đồng và đình chỉ hoạt động chế biến thực phẩm trong thời gian 5 tháng.
Đồng thời buộc các cơ sở này thực hiện đăng ký thành lập hộ kinh doanh theo quy định, buộc tiêu hủy hơn 1,2 tấn khoai mì khô đã cắt lát và hơn 100 kg chất lưu huỳnh.
Trước đó, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra 4 cơ sở sản xuất khoai mì và tiến hành lấy mẫu đối với khoai mì.
Kết quả kiểm nghiệm, các mẫu khoai mì của bốn hộ dân trên đều có hàm lượng lưu huỳnh từ 0,03 đến 0,12 gram trên 100 gram.